Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 online cập nhật ngày 8 tháng 12 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin hôm nay là thông tin từ Lạng Sơn.
Với hành vi giết người, Hoàng Quốc Oan sinh năm 1990.
Trú tại thôn Nà U, xã Lợi Bác, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Đã bị Công an tỉnh Lạng Sơn ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Hoàng Văn An khai nhận.
Đã đánh bạn cùng lớp là Hoàng Văn Tú sinh năm 1999, trú tại xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn.
Và khi thấy Tú cùng cậu ruột là Vi Văn Hoàng sinh năm 1991.
Ở xã Thụy Hùng, huyện Cao Lộc, đợi ở cổng trường để gặp An với mục đích hỏi xem tại sao đánh Tú.
An đã lấy con dao bấm dài 22 cm để trong túi xách đâm liên tiếp vào người Hoàng và Tú.
Khiến Hoàng bị trọng thương, còn Tú bị tử vong trên đường đi cấp cứu.
Ngay sau khi gây án, đối tượng Hoàng Văn An đã ra cơ quan công an đầu thú.
Bạo lực học đường là vấn đề không mới khi thời gian qua liên tiếp nhiều vụ việc.
Các học sinh đánh bạn học rồi quay clip phát tán trên mạng đã bị cơ quan chức năng điều tra xử lý.
Từ sự việc trên, một lần nữa báo động về hành vi bạo lực học đường mang tính côn đồ manh động. Và qua đây cho thấy không chỉ các.
Quan tâm quản lý con em mình mà còn nhà trường cần chú trọng hơn trong việc giáo dục kiểm soát các học sinh.
Để sớm ngăn chặn những hành vi xấu của các học sinh, tránh hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Xin được tiếp tục với thông tin khác.
Mới đây, tại Công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp đã bắt giữ đối tượng có hành vi cố ý gây thương tích.
Dẫn đến chết người. Điều đáng nói là giữa đối tượng và nạn nhân không hề có bất kỳ mâu thuẫn nào.
Chỉ vì bênh vực anh vợ mà đối tượng đã tước đi mạng sống của người khác.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về sự việc này.
Bà Lê Thị Kim Tuyến, trú tại thành phố Sa Đéc vẫn chưa hết bàng hoàng.
Khi chứng kiến cảnh một thanh niên va chạm giao thông và dùng mũ bảo hiểm đánh liên tiếp vào đầu anh Phan Quốc Tùng.
Sinh năm 1988, trú tại phường 1 thành phố Sa Đéc, khiến anh Tùng bị chấn thương sọ não.
dẫn đến tử vong tại bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh.
Quýnh cái nón đầu tiên một cái bóp mà nó im lìm, nó không dãy gì hết trơn, coi như người ta đã chết rồi.
Nó quýnh hoài tới là thấy nó cố sát không. Rồi nó đi lên người ta kéo.
Thủ phạm gây ra vụ án trên là Lê Quang Tiến, trú tại phường 2 thành phố Sa Đéc.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Tiến khai nhận khi đang nhậu thì nghe tin anh vợ là Lê Phi Hổ đánh nhau với người khác.
Không kiềm chế được bản thân, đối tượng chạy xe tìm nhóm thanh niên để hỏi cho ra lẽ.
Khi chạy đến khu vực ngã bảy thuộc ấp Phú Hòa, xã Tân Phú Đông.
Gặp hai thanh niên đi bộ đúng như miêu tả của người thân.
Tiến đâm xe vào và hai bên cự cãi.
Lúc này anh Tùng và Sang bỏ đi thì đối tượng tiếp tục đuổi theo.
Và đâm xe thẳng vào anh Tùng và anh Sang khiến anh Tùng bất tỉnh.
Hành vi của Tiến rất là nguy hiểm, là sau khi đụng xe vào là người của anh Tùng làm cho anh Tùng bất tỉnh rồi.
Thì là quay trở lại là cầm nón bảo hiểm là đập rất nhiều cái, rất mạnh vào vùng đầu, vùng mặt của anh Tùng.
Làm cho anh Tùng là bị dập não và dẫn đến tử vong.
Nên đối với sự việc này thì cảnh sát điều tra công an thành phố Sa Đéc đang tiếp tục là thu thập chứng cứ.
Để là khởi tố vụ án, khởi tố bị can, xử lý nghiêm trước pháp luật.
Theo nhận định của cơ quan cảnh sát điều tra, hành vi của Lê Quang Tiến là hết sức côn đồ.
Dù đối tượng không hề có bất kỳ mâu thuẫn gì với anh Tùng.
Nhưng vẫn ra tay hết sức tàn nhẫn dù nạn nhân không còn khả năng kháng cự.
Hiện công an thành phố Sa Đéc đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý đối tượng trước pháp luật.
Thông tin chúng tôi vừa cập nhật, hôm nay ngày 8 tháng 12, Công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang tạm giữ 20 người gồm 15 nam và 5 nữ có hành vi tổ chức sử dụng ma túy trong khách sạn.
Mà đơn vị này triệt phá trong rạng sáng cùng ngày.
Theo đó, khoảng 2 giờ sáng ngày hôm nay, trinh sát thuộc đội cảnh sát hình sự công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng loạt ập vào kiểm tra khách sạn Khải Hoàn trên đường Lạc Long Quân, phường 5, quận 11.
Tại ba phòng ở các tầng lầu 5, 6, 7 của khách sạn, lực lượng công an đã bắt tổng cộng 20 đối tượng.
Đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy, đồng thời thu giữ tang vật là lượng lớn tiền mặt, ma túy tổng hợp.
Và các tăng vật khác, hiện công an đang mở rộng điều tra.
Tiếp theo là thông tin về việc bắt giữ các đối tượng có hành vi vận chuyển, tàng trữ trái phép chất ma túy tại Quảng Trị và Thái Bình.
Vào lúc 2 giờ sáng ngày hôm nay, ngày 8 tháng 12, tại km 72.
Đi qua địa bàn huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị, đoàn đặc nhiệm miền Trung Bộ Tư lệnh Biên phòng.
Phối hợp với phòng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị và công an tỉnh Quảng Trị.
Bắt quả tăng hai đối tượng gồm Nguyễn Mạnh Thắng sinh năm 1995, trú tại An Dương, Hải Phòng.
Và Trịnh Thị Thu Hà sinh năm 1987, trú tại phường Đông Lễ, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, đang vận chuyển 55 cục heroin.
Các đối tượng khai nhận số ma túy trên được mua tại Hải Phòng, đang trên đường đưa vào Đà Nẵng để tiêu thụ.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Còn tại Thái Bình vào ngày 7 tháng 12, qua khám xét tại phòng 205 khách sạn Ruby thuộc tổ 16, đường Hùng Vương, phường Phú Khánh, thành phố Thái Bình.
Lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Đặng Anh Tuấn sinh năm 1977, Phạm Thị Mai Hạnh sinh năm 1974.
Đều trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội, đang tàng trữ trái phép chất ma túy. Khám xét tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ.
Túi ma túy đá có trọng lượng 254 gram, 201 viên ma túy tổng hợp, 5 điện thoại di động, 49 triệu đồng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Bước đầu, các đối tượng khai nhận mang ma túy về Thái Bình chưa kịp tiêu thụ thì đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang cho biết đã bắt quả tang một vụ đánh bạc ăn tiền tại nhà bà Phan Thị Tuyết Nhung, 56 tuổi, ở ấp Trường Thọ A, xã Trường Long Tây, huyện Châu Thành A.
Tang vật thu giữ tại chiếu bạc và trên người các đối tượng gần 11.
Triệu đồng tiền mặt, 6 điện thoại di động và nhiều dụng cụ được dùng để đánh bạc.
Được biết, ổ cờ bạc trên tồn tại khoảng một tháng trở lại đây thì bị triệt phá.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Với thủ đoạn lân la trên khắp các tuyến đường, thấy chủ nhà nào sơ hở, đặc biệt là nhà cao tầng, nhóm đối tượng đã đột nhập trộm cắp tiền vàng hay tài sản có giá trị rồi tẩu thoát.
Theo ghi nhận, từ đầu tháng 10 năm 2016 đến nay, nhóm đối tượng này đã thực hiện gần 20 vụ đột nhập trộm cắp tài sản tại hai tỉnh Quảng Ngãi và Bình Định.
Trước tình hình trên, qua thời gian theo dõi, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã đấu tranh triệt phá, bắt giữ băng nhóm trộm cắp này.
Đây là nhà của chị Lê Thị Minh Ánh ở thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Cách đây 2 tháng, kẻ gian đã đột nhập vào nhà lấy trộm của chị Ánh 21 triệu đồng, hai chiếc nhẫn và.
Dây chuyền vàng rồi tẩu thoát.
Vụ việc xảy ra đã 2 tháng qua, nhưng chị Ánh vẫn chưa hết bàng hoàng khi nhớ lại lúc đối tượng cầm dao cậy tủ trước mặt.
ngày tám tháng mười hai nhóm đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ gồm nguyễn đỗ phi cường sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu chú tệ xã nghĩa trung huyện tư nghĩa

An bắt giữ gồm Nguyễn Đỗ Phi Cường sinh năm 1996, trú tại xã Nghĩa Trung, huyện Tư Nghĩa; Nguyễn Thị Hổ sinh năm 1992, trú tại xã Đức Chánh, huyện Mộ Đức; Nguyễn Văn Thuận sinh năm 1998, trú tại xã Hành Đức, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Và Huỳnh Trần Kim Chi, sinh năm 1997, trú tại huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Từ đầu tháng 10 năm 2016 đến nay, nhóm đối tượng này đã câu kết thực hiện gần 20 vụ đột nhập nhà cao tầng, trộm cắp tài sản trên địa bàn hai tỉnh Quảng Ngãi và Bình Định.
Trị giá tài sản do nhóm đối tượng này trộm cắp được lên tới hàng trăm triệu đồng.
Nhóm đối tượng này sống lang thang, thuê nhà nghỉ để ở và bàn tính kế hoạch trộm cắp tài sản.
Việc triệt xóa băng trộm chuyên nghiệp này đã góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Được nhân dân đồng tình và khen ngợi.
Vào sáng nay, Công an huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang cho biết đang tạm giữ một ô tô tải vận chuyển 15 tấn đường cát Thái Lan nhập lậu để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Trước đó khoảng 21 h ngày 6 tháng 12, tổ công tác thuộc công an huyện Tri Tôn đang trên đường tuần tra kiểm soát.
Khi đến khu vực khóm 2 thị trấn Tri Tôn, huyện Tri Tôn thì phát hiện xe tải biển kiểm soát 67C 01698 do tài xế Lâm Hoàng Tuấn điều khiển.
Chạy hướng huyện Tịnh Biên đi huyện Tri Tôn có dấu hiệu khả nghi nên yêu cầu dừng phương tiện kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trên xe có chở 300 bao đường cát không nhãn mát với tổng trọng lượng 15 tấn.
Tại cơ quan điều tra, Tuấn khai nhận chở thuê số hàng trên cho chủ hàng ở thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Tuấn không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng.
Không khí lạnh lục địa trên hệ thống khí quyển tầng cao, trường gió phân kỳ khô chi phối nên thời tiết tại các tỉnh thành miền Bắc.
Vẫn tiếp tục duy trì trạng thái thời tiết ổn định trong thời đoạn 3 ngày sắp tới.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, trời ít mây, phổ biến không mưa, trưa chiều trời nắng hanh, đêm và sáng trời rét.
Nhiệt độ ngày đêm phổ biến dao động từ 12 đến 27 độ.
Còn tại các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ, về đêm và sáng sớm, trời quang mây, trời rét buốt với nhiệt độ dao động trong khoảng.
Từ 13 đến 15 độ, vùng núi chỉ từ 10 đến 12 độ, thậm chí một số nơi còn giảm xuống dao động xung quanh ngưỡng 8 độ.
Tuy nhiên ban ngày có nắng sớm, nắng nhiều, mặt đất được sưởi ấm cùng nền nhiệt độ trưa chiều tăng lên, dao động trong khoảng từ 24 đến 26 độ.
Độ ẩm không khí thấp nhất có thể giảm xuống từ 40 đến 45%, trời hanh và khô.
Khu vực các tỉnh từ Nghệ An xuống đến Thừa Thiên Huế, trong những ngày tới, đêm và sáng trời.
Nhiều mây, ở phía Bắc phổ biến ít mưa, phía Nam có mưa rào và dông rải rác trở lại trong ngày 11.
Gió Bắc đến Tây Bắc cấp 2, cấp 3, đêm và sáng trời lạnh, với mức nhiệt độ ngày đêm giao động từ 16 đến 27 độ.
Trong khi đó, thời tiết tại các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, trong ngày hôm nay mưa vẫn còn xảy ra trên khu vực.
Tình trạng ngập lụt vẫn tiếp tục diễn ra tại các tỉnh Quảng Ngãi và Bình Định.
Người dân tiếp tục cảnh giác với lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất ở vùng núi.
Ngập lụt tại vùng trũng ven sông các tỉnh từ Quảng Nam xuống đến Khánh Hòa.
Sang 2 ngày tiếp theo, dự kiến đợt mưa lớn lần này sẽ có cơ bản suy giảm nhanh.
Tình trạng ngập lụt sẽ được cải thiện đáng kể trên khu vực.
Trong khi đó, các tỉnh Tây Nguyên cũng chịu ảnh hưởng của hệ thống thời tiết giống như khu vực Nam Trung Bộ.
Nên tiếp tục có mưa rào rải rác với cường độ sẽ giảm trong ngày hôm nay.
Thời tiết nhiều mây, độ ẩm cao cùng nền nhiệt độ ít biến đổi, dao động từ 19 đến 30 độ.
Còn tại các tỉnh thành Nam Bộ, trong 2 đến 3 ngày sắp tới, các hệ thống thời tiết gây mưa suy giảm nhanh.
Thời tiết sẽ ổn định trở lại và thuận lợi hơn cho cuộc sống sinh hoạt và sản xuất của người dân.
Với nhiệt độ ngày đêm phổ biến dao động từ 23 đến 33 độ.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc bản tin 113 online cập nhật ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.